Cùng nhau được phát triển được. Nói về thị trường một chút về đồ họa nha.
Các sáng tạo không chỉ phục vụ về hoạt hình.
Mà một thị trường rất lớn khác là sản phẩm quảng cáo.
Có sự cạnh tranh nhất định thì nhu cầu lớn mang lại cái cơ hội đó.
Cũng như là cạnh tranh làm sao để mà.
Ở xưởng studio của em sẽ có một cái đội ngũ rất hùng mạnh về sáng tạo.
Mọi người đang hiểu nhầm là.
Nhưng ngành đồ họa ấy thì nó dạy những cái tool, công cụ.
Nó sử dụng giống với lại bên hoạt hình.
Ví dụ như Photoshop thì bên hoạt hình cũng dùng Photoshop.
Nhưng mà công cụ khác với tư duy.
Thì đối với bên quảng cáo thì người ta sẽ dạy tư duy thiết kế quảng cáo.
Còn bên hoạt hình là về bên diễn hoạt.
Nó dùng chung phần mềm.
Nhưng mà nó khác nhau về tư duy.
Khác nhau về cái đào tạo kiến thức nền tảng.
Nên là những bạn nào đi theo hoạt hình là sẽ theo hoạt hình.
Và bạn nào đi theo quảng cáo là vẫn theo quảng cáo thôi.
Và hai ngành đấy là hai ngành tách biệt riêng ra.
Quảng cáo thì hiện tại đến những năm gần đây.
Thì cũng khá là.
Khách hàng bắt đầu sẽ sử dụng hoạt hình vào trong quảng cáo.
Nhưng tất nhiên ở thị trường Việt Nam.
Thì thật sự đến bây giờ người ta dùng khá là nhiều.
Nhưng mà những cái quảng cáo cho nhãn hàng ấy.
Thì cái chất lượng nó khác.
Và nội dung nó cũng khác.
Nội dung nó là do nhãn hàng đặt hàng.
Còn những cái hoạt hình.
Thì nó giống như là chị xem một bộ phim.
Có nội dung, có nhân vật từ đầu đến cuối.
Có một câu chuyện.
Xu hướng chung đối với công nghệ đồ họa trên thế giới.
Là đặt hàng xuyên biên giới.
Một điều mà chị rất là tự hào là xem phim Hàn Quốc á.
Hay là phim Mỹ trên Netflix.
Thì hay là phim rạp á.
Danh sách đội ngũ kỹ thuật viên.
Số lượng người Việt đang nhiều hơn.
Công ty của mình cũng đang phải tự nâng cao.
Trình độ để đón những cái xu hướng này, đúng không?
Nhưng mà cái này nó không phải là xu hướng.
Mà thật sự là từ xưa đến nay.
Người Việt luôn luôn xuất hiện trong các bộ phim.
Và nó chứng tỏ là tay nghề của những người Việt.
Người Việt Nam ấy.
Rất là giỏi.
Không thua kém gì trên thế giới cả.
Đối với bọn em về trình độ chuyên môn.
Thì bọn em cũng không.
Bọn em tự tin là có thể.
Ở trên mức standard.
Mức tiêu chuẩn của nước ngoài.
Cái bọn em tham vọng không phải là.
Sản xuất cho những hãng phim khác.
Mà tham vọng của bọn em là sản xuất được.
Một bộ phim của người Việt.
Do người Việt sản xuất.
Do nội dung của người Việt.
Và nói về đất nước Việt Nam.
Thì nó khác hoàn toàn với cái mảng kia.
Người ta sẽ gọi là mảng gia công.
Thật sự là mình.
Thì có thể là mình xem.
Mình sẽ rất tự hào.
Nhưng mà đôi khi là người ta sẽ không nhớ tới.
Những khán giả khác.
Họ không nhớ tới.
Người Việt Nam làm cái này.
Nhưng nếu là một bộ phim Việt Nam.
Của người Việt Nam.
Thì khán giả sẽ đón nhận.
Theo một cách khác.
Và đấy là mục tiêu.
Xuyên suốt của studio bọn em.
Và cái thách thức và nhiệm vụ đào tạo của em.
Kiếm nhân tài.
Để mà có về công ty mình.
Thì nó có khó khăn không?
Những bạn giỏi ấy.
Thì các bạn đang làm với một mức lương.
Khá là cao của những công ty nước ngoài.
Để mà tuyển được.
Những bạn đó thì.
Nói chung về tình hình kinh tế.
Thì khó mà studio nào có thể tuyển được.
Tuyển được rất là ít.
Đa số là tất cả các studio ở Việt Nam.
Các studio hoạt hình ở Việt Nam ấy.
Thì mọi người sẽ luôn có kèm thêm một mảng đào tạo.
Nghĩa là song song với lại công ty hoạt động.
Thì bọn em vẫn có một cái mảng.
Là mảng đào tạo.
Để mọi người khi mà mọi người học.
Và làm việc trực tiếp.
Cái này cũng là một cái khó khăn.
Khi mà công nghệ.
Hay là những cái công nghệ trên.

Thì nó thay đổi liên tục.
Nhưng mà đối với ngành giáo dục.
Ở các trường đại học ấy.
Thì cái giáo trình của nó.
Có thể là nó không update theo kịp.
Nên thường là các studio.
Người ta sẽ mở thêm một nhánh.
Bây giờ thì em thấy là.
Có rất là nhiều khóa học tư nhân mở lên.
Và chất lượng nó cũng rất là tốt.
Để các bạn có thể đáp ứng được.
Cho các bạn ấy có những cái kỹ năng nền tảng.
Để làm công việc.
Nó phù hợp với thời đại.
Cái dự án mà chị thấy là.
Các em rất là tâm huyết.
Trong cái sự sáng tạo đó là.
Đang trong quá trình gây quỹ.
Là hoạt hình Thỏ Bảy Màu.
Em có thể chia sẻ cái dự án này với lại tất cả quý vị khán giả.
Thì thỏ bảy màu thật sự là.
Đã phát triển từ năm 2014.
Tác giả của Thỏ Bảy Màu.
Là bạn Huỳnh Thái Ngọc.
Fanpage hiện tại là cũng đang đạt là 3.
Triệu lượt theo dõi.
Và bạn ấy cũng đã từng là.
Sản xuất phim hoạt hình.
Thì Ngọc mới mong muốn là tìm kiếm.
Đến một studio có quy trình chuyên nghiệp.
Có chất lượng sản xuất.
Kinh phí thì hiện tại bọn em đang gọi vốn là.
1,2 tỷ cho 3 tập đầu tiên.
Cái cách làm việc của tụi em.
Là không phải lúc nào cũng phải.
Chờ đủ tiền mới làm.
Mà thường là bọn em sẽ cứ liên tục làm.
Và sẽ nghĩ cách mình sẽ làm thế nào.
Để cái bộ phim này nó ra mắt được với khán giả.
Cái việc gọi vốn là.
Giống như kiểu là bọn em mong muốn là được.
Mọi người, khán giả.
Mọi người sẽ có một.
Mọi người sẽ cùng đóng góp để tạo nên một bộ phim Việt.
Về kinh phí thì.
Tất nhiên là sẽ có nhiều cách để kiếm kinh phí.
Hoặc là nếu mà không.
Không gọi được vốn thì bọn em cũng sẽ.
Làm việc thêm.
Bọn em sẽ dành dụm thêm.
Để có chi phí ra được phim.
Để làm phim cho mọi người.
Thì giống như mình nói là.
Một câu chuyện của Mỹ mà mình biết được văn hóa của Mỹ.
Họ thì sinh hoạt như thế nào?
Trong một ngày, trong một tuần, trong một tháng.
Và những ngày lễ lễ của họ.
Thì bây giờ thỏ bay màu thì bây giờ làm sao mà để.
Con nít trẻ con của dân tộc Việt Nam.
Mà nó đang sống ở nước ngoài.
Nó có thể xem được.
Thì cái điều đó là chị cũng nghĩ rằng là.
Đây là tâm sự tâm tình của chị thôi.
Là chị mong rằng là chị rất là hào hứng.
Và chị mong rằng là cái bộ phim Thỏ Bảy Màu ra.
Thì sẽ được rất là nhiều.
Trẻ em cũng giống như là người lớn.
Của trên thế giới này.
Nếu mà dân tộc của chúng ta được xem.
Mà ở xa, không phải ở cùng đất nước mình.
Mỹ Uyên và Nguyễn Tiến Sơn.
Xin cảm ơn tất cả quý vị đã nghe buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Và xin hẹn gặp lại quý vị vào tuần sau.